Thực hiện chủ trương của Tập đoàn Điện lực Việt Nam nhằm đẩy mạnh công tác an toàn trong lao động.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức hội thi Cán bộ an toàn giỏi 2015.
Với 200 thí sinh đến từ các đơn vị thành viên của Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Qua 4 phần thi trắc nghiệm, chào hỏi, bình luận video clip và phần tự luận.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc mong muốn nâng cao hơn nữa ý thức an toàn lao động cho cán bộ nhân viên trong tổng công ty.
Qua đó giảm thiểu tai nạn lao động trong sản xuất, trong tham gia giao thông.
Thúc đẩy phong trào học tập, rèn luyện kỷ cương, quy trình, quy phạm an toàn trong toàn đơn vị.
Hội thi là cơ hội để các cán bộ công nhân viên ngành điện được trau dồi cũng như chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực an toàn điện.
Bên cạnh đó, để công tác an toàn trong mỗi đơn vị ngày càng tốt hơn.
Toàn hệ thống từ người công nhân đến lãnh đạo đơn vị, tổ chức công đoàn cần phải phối hợp và tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa.
Để mỗi người lao động có ý thức.
Khi thực hiện nhiệm vụ của mình.